Tin tức an ninh trật tự, với hành vi chống người thi hành công vụ, đối tượng Phạm Ngọc Hùng sinh năm 1992.
Trú tại xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, vừa bị công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng ra quyết định tạm giữ.
Vào chiều ngày hôm qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ngô Quyền phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải An.
Tiến hành lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại tuyến đường Phủ Thượng Đoạn.
Lúc này có hai nam thanh niên đi xe máy theo hướng từ đường Phủ Thượng Đoạn về đường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Tuy nhiên, khi tổ công tác ra tín hiệu dừng xe, hai nam thanh niên không chấp hành hiệu lệnh mà bất ngờ tăng ga phóng nhanh.
Lạng lách và đâm xe làm bị thương Thượng úy Nguyễn Minh Thắng và Thiếu tá Lê Doãn Minh là cán bộ thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ngô Quyền.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ và xác minh lái xe đâm vào hai cán bộ cảnh sát giao thông là đối tượng Phạm Ngọc Hùng.
Và tiến hành tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với hai bị can Hồ Văn Tuấn và Lưu Huỳnh Tỷ.
Cùng chú tại xã Vọng Đông, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang về tội tàng trữ mua bán sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo điều tra vào khoảng tháng 9 năm 2023, Hồ Văn Tuấn đặt mua trên mạng một khẩu súng rulo và 6 viên đạn với giá 4 triệu đồng.
Biết Tuấn có súng, Tỷ đã hai lần mượn súng đi bắn thử rồi trả lại cho Tuấn.
Do không có tiền tiêu xài, Tuấn đã mang khẩu súng trên đến nhà của Bùi Thị Nhung.
Chú tại huyện Thoại Sơn để cầm cho Lê Thanh Tấn.
Lấy 200.000 đồng.
Vào ngày 23 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang tiến hành khám xét nhà Nhung.
Qua đó thu giữ khẩu súng nêu trên cùng với nhiều vật chứng có liên quan.
Sau 2 ngày phối hợp tuần tra, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết đã có 103 trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị phát hiện và lập biên bản.
Trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng.
Mười một vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông xử lý cả ban ngày lẫn ban đêm.
Khi thấy sự tuần tra kiểm soát, nhiều trường hợp đã cố tình né tránh, quay đầu xe, đi vào các tuyến đường nhỏ.
Nhưng vẫn bị các lực lượng phát hiện và xử lý.
Qua 2 ngày phát hiện 103 lái xe vi phạm về nồng độ cồn, trong đó có 24 xe ô tô và 79 xe máy.
Cùng với 10 trường hợp khác vi phạm các lỗi như chở quá số người quy định, chưa đủ tuổi điều khiển xe mô tô.
Cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự, hai đối tượng là Trần Đức Hữu và Nguyễn Thị Thắm đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Theo điều tra, Trần Đức Hữu kinh doanh quán nhậu trên địa bàn thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Thông qua các mối quan hệ, Hữu và Thắm cho những người đang có nhu cầu vay tiền với hình thức vay trả góp và vay trả lãi theo ngày.
Qua xác minh thu thập tài liệu chứng cứ, cơ quan điều tra xác định hai đối tượng đã cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ.
Đến 475% một năm.
Thu lợi bất chính trên 100 triệu đồng.
Bỏ trốn ra nước ngoài, thường xuyên thay đổi địa điểm sinh sống.
Đối tượng trốn truy nã 20 năm vừa được công an tỉnh Nghệ An bắt giữ thành công.
Đối tượng là Hoàng Trung, sinh năm 1978, trú tại xã Kỳ Tân, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Vào tháng 3 năm 2003, lợi dụng là cán bộ thu ngân công ty bảo hiểm nhân thọ trên địa bàn thị trấn Thái Hòa, huyện Nghĩa Đàn.
trung đã chiếm đoạt hơn sáu trăm linh triệu đồng
600 triệu đồng rồi bỏ trốn khỏi địa phương và bị công an tỉnh Nghệ An khởi tố và ra lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai cũng vừa bàn giao ông Phạm Văn Bờ, quê ở tỉnh Tiền Giang.
Cùng với phương tiện tăng vật để trạm cảnh sát đường thủy Cát Lái.
Công an tp hcm xử lý vì hành vi vận chuyển khoáng sản trái phép.
Trước đó, tổ công tác cảnh sát giao thông Đồng Nai phát hiện phương tiện ghe gỗ.
do phạm văn bờ đang vận chuyển khoảng bốn mươi một m khối

Trên tuyến sông Đồng Nai thuộc địa bàn phường Long Bình, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Bờ không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát.
Đang vận chuyển trên phương tiện, chứng chỉ chuyên môn và giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Sử dụng hung khí gây thương tích cho nạn nhân.
Nhóm gồm 4 đối tượng Nguyễn Thế Hiếu, Trần Đức Thành, Nguyễn Nhật Hiệp và Lê Ngọc Hưng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố, lệnh bắt tạm giam về.
Trước đó xuất phát từ mâu thuẫn trong sinh hoạt, Hiếu đã rủ ba đối tượng còn lại.
Chuẩn bị hung khí để đánh lại nhóm người của Nguyễn Đã Hoàn.
Trong quá trình truy đuổi, Hiếu đã cầm gậy sắt là hung khí nguy hiểm đánh vào vùng đầu.
Là vùng trọng yếu trên cơ thể của Hoàn.
Hoàn được người thân đưa đi cấp cứu, điều trị kịp thời nên giữ được tính mạng.
Nhưng bị nứt sọ, dập não, đa thương tích với tổng tỷ lệ thương tật là 37%.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, đối tượng Phạm Ngọc Hùng.
Sinh năm 1992, trú tại xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Vừa bị công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng ra quyết định tạm giữ.
Vào chiều qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ngô Quyền.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải An.
Tiến hành lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại tuyến đường Phủ Thượng Đoạn.
Lúc này có hai nam thanh niên đi xe máy theo hướng từ đường Phủ Thượng Đoạn.
Về đường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Tuy nhiên, khi tổ công tác ra tín hiệu dừng xe, hai nam thanh niên không chấp hành hiệu lệnh.
Mà bất ngờ tăng ga phóng nhanh, lạng lách và đã đâm xe làm bị thương Thượng úy Nguyễn Minh Thắng.
Và thiếu tá Lê Doãn Minh là cán bộ thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ngô Quyền.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ, bắt giữ.
Và xác minh lái xe đâm vào hai cán bộ cảnh sát giao thông là đối tượng Phạm Ngọc Hùng.
Và tiến hành tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Thưa quý vị, thời gian qua trên các phương tiện thông tin đại chúng cảnh báo rất nhiều trường hợp.
Chiếm đoạt tài sản bằng hình thức chơi hụi. Tuy vậy còn không ít người vẫn chưa cảnh giác.
Nên các đối tượng xấu lại tiếp tục lợi dụng việc chơi hụi để lừa đảo các hụi viên.
Số tiền bị chiếm đoạt từ vài trăm triệu đến vài tỷ đồng. Công an tỉnh Cà Mau đã xử lý nghiêm.
Các trường hợp lừa đảo, đồng thời khuyến cáo người dân cần phải cảnh giác khi tham.
Gia loại hình tích vốn mang tính may rủi này.
Đây là những người dân thuộc một số ấp của xã Phú Tân, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Đến trình báo với cơ quan công an về việc họ bị một chủ hụi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo trình bày của các hụi viên, vì thấy nữ chủ hụi ấy tỏ ra rất uy tín.
Khi hốt hụi được trả rõ ràng. Chính vì vậy, không chỉ ấp Mỹ Bình mà người dân.
Ở các ấp khác lân cận cũng tham gia. Điều tra tới đâu thì cơ quan điều tra sẽ thông báo cho mình biết hết. Đó, chị mất từ đầu chị mới chơi hụi, chứ không có sao chị gom cũng như là con chị cũng đi học nên là chị tích ra chị bán sang này chị gom nặng tới mảng nặng chị nuôi thằng con đại học, nên chứ giờ là tới gần gần tới nó bể hụi chị đâu có hay đâu. Rồi con chị đi học bơ vơ giờ không có tiền có bạc gì. Ngày 25 tháng 10 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện quyết định khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Thị Thúy, sinh năm 1977, trú tại huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Về việc chiếm đoạt số tiền 843.510.000 đồng bằng hình thức chơi hụi.
Gần đây nhất, ngày 2 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Cũng khởi tố và bắt tạm giam đối với Trương Thị Ngọc Duyên về hành vi lừa đảo chơi hụi.
Duyên mở ba dây hụi cho những người quen biết tham gia để hưởng hoa hồng.
Quá trình làm chủ hụi, Duyên thực hiện hành vi gian dối.
Tiền 2 tỷ 049 triệu 670 nghìn đồng. Lợi dụng các hội viên không quen biết nhau, chủ hụi đã tự ý đưa những cái tên hụi viên khống vào danh sách hụi, sau đó hốt những chân hụi của hội viên khống đó để.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau, với vỏ bọc là người có tài sản.
Làm ăn uy tín, ban đầu các chủ hụi cung cấp thông tin rõ ràng, trả tiền sòng phẳng cho các hụi viên.
Tuy nhiên, sau một thời gian đã tạo lòng tin.
Các đối tượng thực hiện hành vi gian dối chiếm đoạt tài sản của các hụi viên.
Tính từ đầu năm cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã tiếp nhận 19 vụ lừa đảo bằng hình thức chơi hụi.
Trong đó đã kết thúc điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị truy tố 10 vụ liên quan đến 12 bị can.
Còn lại 9 vụ đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Khi quyết định tham gia chơi hụi thì bà con nên cân nhắc và tìm hiểu kỹ về cái nhân thân lai lịch.
Và cái quá trình sinh sống cũng như tài sản bất động sản của người làm chủ hụi để xem xét năng lực của người đó đủ để làm chủ hụi hay không.
Khi đã quyết định tham gia chơi hụi thì bà con nên yêu cầu chủ hụi phải cung cấp danh sách từng cái dây hụi mà bà con đã tham gia.
Trong danh sách hụi thì phải có tên hụi viên đầy đủ, địa chỉ, số điện thoại để khi có nghi ngờ hụi viên đó có tham gia hay không, bà con có thể tự điện thoại để kiểm tra.
Từ các vụ vỡ hụi xảy ra trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Và cả nước trong thời gian qua, có thể thấy việc phòng tránh bị lừa đảo, tiền mất tật mang theo kiểu chơi hụi là không khó.
Người dân, đặc biệt là những người tham gia vào việc chơi hụi, cần phải cẩn trọng, tìm hiểu kỹ quy định của pháp luật.
Và thận trọng khi lựa chọn chủ hụi và hụi viên cùng tham gia sao cho minh bạch, rõ ràng.
Thưa quý vị và các bạn, lực lượng chức năng Hải đoàn 32 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã dẫn giải tàu chở khoảng 30.000 lít dầu đeo.
Không có giấy tờ.
Hợp pháp về cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra xử lý theo quy định.
Quá trình làm nhiệm vụ tuần tra tại vùng biển cách Đông Đông Bắc Côn Đảo khoảng 100 hải lý.
Lực lượng thuộc Hải đoàn 32, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu ND 95368 có dấu hiệu nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 7 thuyền viên do ông Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1977, quê Đồng Tháp làm thuyền trưởng.
Ông Tùng thừa nhận tàu đang chở khoảng 30 lít dầu đeo.
Nhưng không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan đến số dầu trên.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong 10 tháng đầu năm 2023, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã trích xuất, hoàn thiện hồ sơ hơn 110.000 trường hợp vi phạm giao thông.
Qua hệ thống camera phạt nguội.
Từ năm 2003, Công an tp Hcm đã triển khai thực hiện phạt nguội vi phạm giao thông.
Việc xử lý phạt nguội đã mang lại nhiều hiệu quả.
Giúp giảm tải cho lực lượng cảnh sát giao thông trong việc tuần.
Tra kiểm soát nhưng vẫn đảm bảo được tình hình trật tự an toàn giao thông.
Để kịp thời bố trí cán bộ chiến sĩ giải quyết vụ việc, giải tỏa ủng tắc.
Giúp người dân đi lại thuận tiện và an toàn hơn.
10 tháng đầu năm 2023, Công an tp Hcm xử lý hơn 110.000 trường hợp vi phạm giao thông.
Qua hệ thống camera phạt nguội.
Trong đó có khoảng 2 trường hợp đã chấp hành nộp phạt.
Với số tiền nộp vào ngân sách hơn 35 tỷ đồng.
Hiện nay công an thành phố đang tham mưu triển khai thực hiện đề án.
Đầu tư lắp đặt camera giám sát chỉ huy điều hành giao thông.
Phục vụ an ninh trực tự và xử lý vi phạm hành chính.
Trước những hành vi manh động, quá khích, xem thường pháp luật của nhóm đối tượng.
Gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 2 tháng 10 năm 2023.
Tại trụ sở công an xã Ngọc Tố, huyện Mỹ Xuyên vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên đã tích cực phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Sóc Trăng khẩn trương điều tra làm rõ.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 10 đối tượng.
Những hình ảnh này đã được lan truyền trên các trang mạng xã hội.
Vào đêm ngày 2 tháng 10 năm 2023.
Các đối tượng liên tục la hét, có những lời nói xúc phạm.
Vu khống lực lượng công an ngay trước cổng trụ sở công an xã Ngọc Tố, huyện Mỹ Xuyên.
Nguyên nhân là do nhóm đối tượng trên có mâu thuẫn về vấn đề tiền bạc.
Với một người dân trong xã nên đã mang theo hung khí kéo đến nhà của người này để giải quyết.
Nắm được tình hình, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Mời các đối tượng về trụ sở công an xã để giải quyết.
Tuy nhiên, nhóm đối tượng này đã không chấp hành và chống trả.
Buộc lực lượng công an phải áp dụng các biện pháp cưỡng chế.
Để đưa các đối tượng được xác định cầm đầu về trụ sở.
Chưa dừng lại ở đó, các đối tượng bắt đầu kêu gọi đồng bọn kéo đến trụ sở để gây áp lực.
Hồng yêu cầu công an thả người.
Chúng liên tục la hét, nhục mạ, vu khống lực lượng công an.
Và quay phát trực tiếp trên các trang mạng xã hội.
Những hành vi trên đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh, trật tự tại địa phương.
Làm cho người dân vô cùng hoang mang, sợ hãi, đảo lộn cuộc sống bình yên của người dân trong khu vực.

Công an huyện Mỹ Xuyên đã nhanh chóng ra quyết định khởi tố vụ án.
Gây rối trật tự công cộng để điều tra, làm rõ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Nhiều cuộc họp khẩn của cơ quan công an được diễn ra để phân tích, đánh giá.
Xác định vai trò, hành vi của từng đối tượng tham gia trong vụ án. Thì đến nay đã khởi tố là bắt tạm giam là 10 đối tượng. Tuy nhiên thì.

chúng liên tục la hét nhục mạ vu khống lực lượng công an huyện mỹ xuyên đã nhanh chóng cho quyết định khởi tố vụ án